Vâng thưa quý vị, liên quan đến chùm ca bệnh mới phát hiện tại xã Phù Vân.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam vào chiều ngày 20 tháng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam đề nghị như sau.
Những ai đã từng tiếp xúc gần với bệnh nhân 687470 từ ngày 4 tháng 9 đến ngày 15 tháng 9.
Tại công ty đồ chơi Dream 1, khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Những ai đến khu vực trả kết quả tại ubnd xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý vào sáng ngày 6 tháng 9.
Những ai đến Bệnh viện Đa khoa Việt Mỹ, địa chỉ tại quốc lộ 1A, phường Hai Bà Trưng.
Thành phố Phủ Lý từ 7 h 30 đến 8 h 30 ngày mười chín tháng chín.
Những ai đã đến quán bia Sông Châu ở đường Lê Lợi, phường Lương Khánh Thiện.
Thành phố Phủ Lý vào 20 h ngày 13 tháng 9.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất hoặc gọi điện thoại đến đường dây nóng.
sở y tế tỉnh hà nam theo số điện thoại chín trăm tám mươi tám tám trăm hai mươi sáu ba trăm bảy mươi ba
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam 0983 199 839 hoặc 0915.
28963 để được theo dõi sức khỏe và hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội đã quyết định nhiều quy định liên quan đến giãn cách xã hội.
Và theo đó, toàn thành phố thực hiện công tác phòng chống dịch theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và một số nguyên tắc cao hơn theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Và theo ghi nhận thực tế thì các tuyến đường sau khi bỏ việc phân vùng, mật độ giao thông nội đô đã bắt đầu đông đúc trở lại.
Nhận thấy Hùng có nhiều biểu hiện nghi vấn, lực lượng trực chốt yêu cầu Hùng xuất trình giấy đi đường và giấy tờ tùy thân, nhưng Hùng không xuất trình được.
Qua phối hợp xác minh, công an tp Biên Hòa đã xác định Hùng không phải là quân nhân thuộc Lữ đoàn biệt động B29 bộ đội đặc công.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận quần áo, quân hàm và biển tên Hùng mua ở một cửa hàng bán đồ tại tỉnh Bình Dương.
Và đặt mua trên mạng xã hội với mục đích giả danh quân nhân để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, từ 10 giờ ngày 21 tháng 9, người từ 18 tuổi trở lên chưa tiêm mũi 1 vaccine phòng COVID-19 và đang ở tại tp hcm.
Có thể gửi tin nhắn SMS cho tổng đài tin nhắn tám nghìn.
Danh sách đăng ký tiêm vaccine sẽ được chuyển qua thư điện tử đến Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tần suất gửi danh sách đăng ký tiêm vaccine là 1 giờ một lần.
Về số ca lây nhiễm mới tại thủ đô Hà Nội từ 6 giờ đến 12 giờ trưa nay ngày.
hà nội ghi nhận là tỉnh bình dương đã đưa ra một số ca lây nhiễm mới tại thủ đô hà nội
mười chín, trong đó 8 ca tại khu cách ly và 2 ca tại khu phong tỏa.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng nay, 21 tháng 9, thành phố Hà Nội đã quyết định nhiều quy định liên quan đến giãn cách xã hội.
Theo đó, toàn thành phố thực hiện công tác phòng chống dịch theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và một số nguyên tắc cao hơn theo hướng nới lỏng từng bước để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo ghi nhận thực tế thì các tuyến đường sau khi bỏ việc phân vùng.
Mật độ giao thông nội đô đã bắt đầu đông đúc trở lại. Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi sáng ngày hôm nay. Bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay thì thành phố đã chính thức áp dụng là không phân vùng với trên địa bàn thành phố. Người dân khi ra đường thì sẽ cũng không phải.
Theo ghi nhận thực tế, lượng phương tiện giao thông tăng lên nhiều trong khung giờ cao điểm, dòng phương tiện nối đuôi nhau.
Thậm chí tại một số nút giao thông như tuyến đường Trường Trinh, ngã tư Sở, Láng Nguyễn Trãi, vành đai ba.
Có đôi lúc xuất hiện tình trạng ùn ứ nhẹ do lượng phương tiện đông, nhiều người tham gia giao thông đã tràn lên vỉa hè.
Và đôi lúc cũng xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông.
Thực ra hôm nay là quá đông, mình đi làm bình thường thì một mình mình gần như là một đường. Hôm nay thì đông quá. Ra mặc dù là 5K nhưng mà cái nguy cơ cảm giác là nó vẫn cao. Nói chung là cũng phải tự bảo vệ mình thôi. Nếu mà so với trước đây.

nếu mà so với trước đây tôi đi làm thì số người khoảng năm mươi sáu mươi đã quay trở lại làm việc cảm thấy như thế
Trước đây đông lắm, kéo tít cuối cầu cơ, bây giờ nó chỉ mới một nửa thôi.
Đoán là nó tăng khoảng.
Bốn lần so với hồi giãn cách.
Cũng vui mừng, cũng lo lắng anh ạ, tại vì cũng đông người hơn đấy.
Thì dịch bệnh nó cơ chuyện chưa kiểm soát hết thì mình lo lắng đấy ạ.
Mà mọi cái nó đi lại bình thường thì nó cũng đỡ hơn cho người dân.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng có mặt tại các nút giao thông trọng điểm.
Lên các phương án phân luồng từ xa chống ủn ứ.
Đồng thời chủ động phân luồng các chiều phương tiện khi lượng phương tiện quá đông hướng về trung tâm thành phố.
Nếu mà xảy ra ùn tắc thì ngay lập tức có những tổ tuần tra đến để phối hợp với các chỗ chốt ùn tắc đó.
Trên tinh thần, trên tình hình thực tế thì sẽ phân luồng cho các phương tiện đi vào các nút giao thông mà không bị ùn tắc.
Để cho lưu lượng phương tiện được thoát nhanh hơn.
Để làm sao phân luồng để cho người dân người ta đi lại được một cách nhanh nhất và không gây ùn tắc lâu dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết sẽ thực hiện tạm dừng các loại hình vận tải công cộng trong và ngoài thành phố.
Đồng thời, tiếp tục duy trì việc kiểm tra người và phương tiện cả chiều ra và vào tại 23 chốt cửa ngõ thành phố.
Nhất là đối với người từ vùng có dịch, nguy cơ cao, tạo điều kiện tối đa cho xe luồng xanh của các tỉnh đi qua thành phố.
Cũng bắt đầu từ 6 giờ hôm nay, một số dịch vụ như cắt tóc gội đầu, dịch vụ sửa xe, các cửa hàng ăn uống.
Chỉ được bán mang về đã được phép mở cửa trở lại.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với đối tượng Phan Ngọc Sơn, trú tại xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, mặc dù đang trong thời gian phong tỏa giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch covid mười chín, nhưng Phan Ngọc Sơn không đội mũ bảo hiểm, không mang khẩu trang.
Đã điều khiển xe mô tô đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại thôn 2 xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng xe, đối tượng không chấp hành, có lời nói thô tục với lực lượng tại đây.
Đồng thời lái xe qua chốt. Lực lượng công an xã Đồng Trạch đã tiến hành kiểm tra lập biên bản vụ việc.
Biên bản vi phạm hành chính về lỗi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân, phòng chống dịch bệnh đối với Sơn.
Nhưng đối tượng không ký vào biên bản và bỏ đi, sau đó quay lại đánh một đồng chí công an xã đang làm nhiệm vụ tại đây.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Ngọc Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lên mạng xã hội đăng tải bài viết không đúng sự thật về chính sách hỗ trợ của nhà nước đối với người dân bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19.
Một phụ nữ ở huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan chức năng xử lý vi phạm hành chính.
Trần Thị Huỳnh Ngành sinh năm 1987, chú thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, sử dụng trang Facebook cá nhân mang tên Trần Tracy.
Đăng bài có nội dung không đúng sự thật về việc hỗ trợ gạo và các chính sách của nhà nước đối với người dân tại huyện Kiên Lương.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Ngành có thái độ bất hợp tác, không đưa ra được chứng cứ chứng minh bài viết của đối tượng là đúng sự thật.
Ngoài ra, qua xác minh về quá trình hoạt động của đối tượng tại nơi cư trú.
Được biết, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Đối tượng chấp hành không nghiêm và thường xuyên đi ra đường giao hàng do mình bán online nhưng không có giấy tờ hợp pháp theo quy định.
Cơ quan công an đã buộc Ngành xóa các bài viết có nội dung sai sự thật và đăng bài đính chính trên Facebook của đối tượng.
Đồng thời làm cam kết không tái phạm.